Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới sáng ngày 28 tháng 10 của truyền hình Công an Nhân dân. Và mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là những thông tin dự báo thời tiết. Vâng thưa quý vị, do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ áp thấp nhiệt đới.
Từ Thừa Thiên Huế cho đến Khánh Hòa và Tây Nguyên đã có mưa to đến rất to và rông.
Từ đêm qua cho đến sáng ngày hôm nay thì mưa lớn sẽ giảm ở khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Còn do mưa lớn từ áp thấp nhiệt đới nên khu vực Phú Yên, Khánh Hòa hay là Nam Tây Nguyên có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng ở vùng trũng thấp ven sông.
Vâng, mưa lũ liên tiếp trong những ngày qua đã gây ra thiệt hại không nhỏ về người và tài sản của nhân dân.
Chính vì vậy mà quý vị cần phải hết sức lưu ý khi đi qua các khu vực ngầm tràn, đặc biệt là không cố gắng vớt củi trôi theo dòng lũ, như thế là sẽ vô cùng nguy hiểm.
Còn tại khu vực Bắc Bộ, sau những ngày thời tiết hửng nắng thì ngày hôm nay không khí lạnh tăng cường kết hợp với lại nhiễu động trong đới gió đông.
Sẽ làm khu vực này có mưa với nhiệt độ giao động từ 18 đến 24 độ C.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi cập nhật ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trong những ngày qua tại Phú Yên mưa rất to.
Nước lũ từ các sông suối dâng cao đang chia cắt cục bộ một số địa phương thuộc các huyện Tây Hòa, Đồng Xuân.
Nước lũ dâng cao đã làm tuyến DT 647 đoạn từ cầu sắt La 2 đi sông Con, tuyến DT 642 đoạn cầu Cây Sung.
Xã Xuân Sơn Bắc, huyện Đồng Xuân ngập sâu 1,5 mét. Để đảm bảo an toàn cho người dân các xã bị nước lũ.
Chia cắt, huyện đã cắm biển cảnh báo rào chắn, cắt cử lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ.
Không cho người dân qua lại, tránh thiệt hại về người và tài sản khi nước lũ tiếp tục dâng cao.
Đồng thời huyện Đồng Xuân hỗ trợ di rời 182 hộ với 441 khẩu và 335 con gia súc gia cầm của người dân.
Ở các khu vực trũng thấp đến các khu vực cao, nhà văn hóa, trường học đảm bảo an toàn.
Ngày 27 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình.
Thuận đã có công điện giải tỏa lệnh cấm tàu, thuyền và phương tiện vận tải.
Cho chủ phương tiện tàu thuyền ra biển đánh bắt hải sản trở lại bình thường.
Nhưng phải theo dõi chặt chẽ các thông tin về diễn biến thời tiết, gió mạnh.
Sóng lớn trên biển để chủ động phòng tránh, đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng ngày 27 tháng 10.
Áp thấp nhiệt đới đã suy yếu thành một vùng áp thấp và đi vào đất liền tỉnh Khánh Hòa.
Căn cứ tình hình trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố, thủ trưởng các cơ quan đơn vị liên quan.
Thực hiện giải tỏa công tác trực ban 24 trên 24 giờ.
Riêng công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi tỉnh.
Tiếp tục phân công trực 24 trên 24 giờ để theo dõi chặt chẽ tình hình thời tiết mưa lũ.
Nhằm chủ động điều tiết vận hành các hồ chứa phù hợp với quy trình đảm bảo tích nước.
An toàn công trình và người dân vùng hạ du.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, từ đêm qua cho đến sáng nay đã gây ra mưa to.
Trên địa bàn huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa để đảm bảo an toàn các công trình thủy lợi.
Đơn vị quản lý hồ chứa đã chủ động điều tiết nước để phòng mưa lũ.
Tuy không mạnh lên thành bão như dự báo trước đó, nhưng áp thấp nhiệt đới vẫn gây ra mưa vừa.
Đến mưa to ở nhiều khu vực trong tỉnh Khánh Hòa. Tính đến sáng ngày 27 tháng 10.
Cao trình đo được tại hồ chứa nước Hoa Sơn, huyện Vạn Ninh là 22,7 m.
Dung tích chiếm hơn 70% so với thiết kế. Để chủ động phòng lũ, đơn vị quản lý hồ chứa đã mở.
Cửa tràn, lưu lượng điều tiết đạt 62,6 m khối trên giây. Công ty hiện nay là lắp đặt cho Hồ Sơn được 3 trạm mưa trên lưu vực và một cái trạm mưa ở đầu mối.

Hồ Đá Đen vào sáng nay ở cao trình 39,8 m đang điều tiết mở hai cửa tràn 0,25 m, lưu lượng xả đạt 8,19 m khối trên giây.
Ngoài ra, một số hồ chứa hiện đang có lượng nước khá ít, công tác điều tiết tập trung vào việc hạ mức nước về ngưỡng đón lũ.
Để chủ động ứng phó với diễn biến thời tiết trong những ngày tới, công ty cũng đã triển khai công tác ứng trực 24 trên 24.
Bố trí đầy đủ nhân lực tại các công trình thủy lợi nhằm đảm bảo an toàn hồ đập cũng như đáp ứng yêu cầu vận hành trong tình hình mưa bão phức tạp.

Tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Khánh Hòa, trong số 19 hồ chứa nước thủy lợi thủy điện lớn trên địa bàn toàn tỉnh, có 9 hồ chứa đang xả nước điều tiết, mức xả không đáng kể, dung tích phòng lũ tương đối nhiều.
Mặc dù vậy, tỉnh Khánh Hòa cũng yêu cầu các đơn vị quản lý hồ chứa, chính quyền địa phương tiếp tục theo dõi diễn biến thời tiết, lượng mưa để có phương án điều tiết nước hợp lý, tránh ảnh hưởng tiêu cực đến vùng hạ du.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Tại Bình Định ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người và tuyên phạt bị cáo Trần Đình Nguyên, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, bản án 5 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào khoảng 15 h 30 phút ngày 16 tháng 8 năm 2020, thấy cha mình bị một số người hàng xóm trong đó có Trần Vũ Bảo gây sự và hăm dọa nên Nguyên điện thoại nhờ hai người bạn đến giúp can thiệp, đồng thời thủ sẵn một con dao bấm trong túi quần.
Trong lúc hai bên cãi vã và xảy ra xô xát, bực tức vì thấy bạn và mẹ ruột của mình bị đánh nên Nguyên đã lấy con dao bấm ra đâm liên tiếp nhiều nhát vào người Trần Vũ Bảo.
Sau khi gây ra sự việc, Nguyên và bạn rời khỏi hiện trường bỏ mặc hậu quả.
Nạn nhân Trần Vũ Bảo được người hàng xóm đưa đi cấp cứu kịp thời nên may mắn thoát chết nhưng bị thương tích 53.
Liên tiếp các vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy vừa bị phát hiện và triệt phá tại Quảng Bình và Vĩnh Phúc.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tại phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình triển khai lực lượng bắt quả tang hai đối tượng gồm Nguyễn Như Bình và Phạm Thị Hương cùng chú Quảng Bình đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, tổ công tác thu giữ tổng cộng 20 gói ni lông bên trong có chứa 3.882 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, hai điện thoại di động, một xe ô tô và một số tăng vật có liên quan khác.
Còn tại Vĩnh Phúc, Đỗ Thị Hằng ở thị trấn Đạo Đức, huyện Bình Xuyên vừa bị bắt quả tang khi đang tàng trữ hơn 605 gam ma túy tổng hợp. Hằng khai số ma túy tổng hợp trên đối tượng vừa mua được với mục đích đem về để bán lại kiếm lời, nhưng chưa bán thì bị bắt giữ.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc khám xét khẩn cấp tại phòng trọ của Hằng tại thị trấn Đạo Đức, huyện Bình Xuyên, phát hiện một túi ni lông bên trong có chứa hơn 71 gam chất dẻo màu đen nghi là ma túy. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tạm giữ hình sự Đỗ Thị Hằng để tiếp tục điều tra vụ án.
Thưa quý vị và các bạn, để đảm bảo tiến độ thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử theo chỉ đạo của Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch chi tiết để tổ chức thực hiện.
Và theo đó, công an đã chỉ đạo công an các cấp chủ động tham mưu cho chính quyền cơ sở để đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người dân nắm được, đồng thời tổ chức kế hoạch các điểm thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân, thực hiện tiếp nhận hồ sơ tất cả các ngày trong tuần và từ 7 giờ đến 23 giờ hàng ngày.
Tại trụ sở công an xã Nam Hồng, người dân đến thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip theo giấy mời theo khung giờ.
Trước đó, lực lượng công an xã đã tiến hành giả soát tất cả các trường hợp công dân từ 14 tuổi trở lên đủ điều kiện làm căn cước công dân gắn chip trên địa bàn.
Việc thu nhận này sẽ duy trì liên tục, bảo đảm không để sót lọt bất kỳ trường hợp công dân nào.
để tạo điều kiện thuận nợ nhất cho nhân dân
thì công an xã đã phối hợp với các trường hợp công dân trên địa bàn
Đã phối hợp với đội quản lý hành chính công an huyện Đông Anh.
Tổ chức nhiều đợt cấp căn cước công dân lưu động tại các địa điểm như nhà văn hóa thôn và trụ sở công an xã.
Công an xã thường thông báo lịch cấp căn cước công dân cho nhân dân trước khoảng 5 ngày để nhân dân chủ động.
Điểm mới trong đợt cao điểm lần này là khi thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip.
Dữ liệu của công dân sẽ được khai thác trực tiếp ngay từ hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư trước đó.
Đã được lực lượng công an xã cập nhật.
Điều này vừa giảm được các bước trong quy trình thu nhận hồ sơ.
Vừa đảm bảo thông tin chính xác và giảm thời gian chờ đợi của công dân.
Công an xã cũng đã hướng dẫn tận tình từ những cái việc là để xe rồi là hướng dẫn vào xếp hàng và đợi làm. Tuy rằng đông nhưng mà với tinh thần phục vụ của các chiến sĩ công an tại địa phương thì tôi cũng cảm thấy là rất là hài lòng. Công an huyện Đông Anh thành lập 5 tổ công tác đi cấp 4, trong đó thì có 4 tổ cấp lưu động và một tổ cấp tại trụ sở đội quản lý hành chính. Thì về công tác cấp thì chúng tôi làm việc từ 7 giờ sáng.
Công an tp Hà Nội cho biết hiện đã chọn lọc những cán bộ có kỹ năng tốt trong đợt cao điểm thu nhận dữ liệu trước đây để thực hiện trong giai đoạn hiện nay.
Nhằm đảm bảo chất lượng dữ liệu thu nhận tốt nhất, Công an thành phố cũng sẽ xử lý nghiêm trách nhiệm của cán bộ nếu để xảy ra tình trạng lỗi hoặc để công dân đến phải chờ đợi lâu trong quá trình thu nhận hồ sơ dữ liệu.

Chuyên gia cho rằng những biện pháp hạn chế tín dụng đen thời gian qua dù rất mạnh mẽ nhưng mới chỉ tiếp cận dưới góc độ nhà quản lý, trong khi tín dụng đen lại có thể nảy sinh, tồn tại và phát triển dựa trên cả giác độ pháp lý và trên cơ sở thị trường, hay nói cách khác là cung cầu về vốn.
Chừng nào các ngân hàng thương mại hay các tổ chức tài chính chính thống chưa đủ phát triển và đáp ứng nhu cầu vốn cũng như nhu cầu tài chính sinh hoạt hàng ngày của người dân, đặc biệt là người nghèo.
Thì vẫn còn tạo cơ hội cho tín dụng đen phát triển. Để ngăn chặn tín dụng đen vươn vòi bạch tuộc, cần phải có chính sách khuyến khích các ngân hàng thương mại triển khai các gói cho vay. Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi các thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong Sáng Phương Nam. Xin được cảm ơn biên tập viên Thu Trang.
Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Kính thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay là ngày 28 tháng 10, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ được phục vụ tại chỗ tới 21 giờ và không bán, không phục vụ đồ uống có cồn trừ quận 7 và thành phố Thủ Đức.
Theo đó, trong tình hình dịch bệnh Covid-19 còn diễn biến phức tạp, trừ hệ thống nhà hàng tổ chức tiệc cưới, nhà hàng tại cơ sở lưu trú, cơ sở tham quan phục vụ khách du lịch.
Thì các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ hoạt động đến 21 giờ, không quá 50% công suất và không bán, không sử dụng đồ uống có cồn.
Các điểm bán hàng cũng phải đáp ứng quy định theo bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch Covid-19 đối với hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn thành phố do Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh ban hành.
Căn cứ vào mức độ kiểm soát dịch bệnh tại các địa bàn, thành phố cho phép quận 7 và thành phố Thủ Đức được thí điểm hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống có bán, sử dụng đồ uống có cồn tại một số địa bàn do Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 7 và thành phố Thủ Đức quyết định.
Thời gian thí điểm đến ngày 15 tháng 11. Sau khi thí điểm, chủ tịch hai địa phương này đánh giá rút kinh nghiệm, đề xuất Ủy ban nhân dân nhân rộng các địa bàn khác.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế cùng Ủy ban Nhân dân các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh khẩn trương xây dựng kế hoạch tổ chức cho học sinh đi học trực tiếp tại các trường, cơ sở giáo dục từ ngày 1 tháng 11.
Thực hiện thông báo số 176 ngày 26 tháng 10 năm 2021 của Tỉnh ủy Lâm Đồng và hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì.
Phối hợp với Sở Y tế và Ủy ban Nhân dân các huyện, thành phố khẩn trương xây dựng kế hoạch tổ chức cho học sinh đi học trực tiếp tại các trường, cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh từ ngày 1 tháng 11.
Việc dạy và học đảm bảo các điều kiện an toàn phòng chống dịch Covid-19.
Theo đó, đối với địa bàn được xác định dịch ở cấp độ 1 và 2, tức vùng xanh và vùng vàng, tổ chức dạy học trực tiếp.
Được biết, trong thời gian qua, nhiều trường học, cơ sở giáo dục được trưng dụng để cách ly hoặc tổ chức điểm tiêm phòng sẽ được bàn giao lại cho nhà trường.
Về cấp độ dịch thông báo ngày 27 tháng 10, toàn tỉnh Lâm Đồng có 130 đơn vị cấp xã vùng xanh, chỉ có 12 xã phường thị trấn ở cấp độ 2.
Tối ngày 27 tháng 10, đội cảnh sát hình sự công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục lấy lời khai để điều tra, xử lý nhóm 5 đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp xe gắn máy và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Năm đối tượng đang bị tạm giữ.
Tại đội cảnh sát hình sự công an quận 11 là Lý Gia Huy sinh năm 1990 ngụ quận 5, Quỳnh Quyền Huy sinh năm 1995 ngụ Bình Tân, Nguyễn Minh Hiếu sinh năm 1986 ngụ quận 12, Đặng Duy Quyền sinh năm 1988 và Vũ Ngọc Anh sinh năm 1992 cùng ngụ quận 5.
Bên cạnh đó, công an còn tạm giữ 7 xe gắn máy, 4 đoạn bẻ khóa là tăng vật, phương tiện liên quan đến vụ án.
Tại cơ quan công an, các đối tượng bước đầu thừa nhận đã gây ra 5 vụ trộm xe gắn máy trong khoảng thời gian từ cuối tháng 9 đến nay, trong đó quận 8 2 vụ, quận 5 2 vụ, quận 11 1 vụ.
Trong đó Gia Huy và Quyền Huy là hai đối tượng thực hiện nhiều vụ trộm nhất.
Thủ đoạn của các đối tượng là chở nhau trên xe gắn máy trên khắp các tuyến đường.
Khi phát hiện người dân để xe sơ hở, chúng dùng đoạn bẻ khóa trộm xe rồi đem về khách sạn cất giấu. Tài sản trộm cắp cả nhóm bán cho Đặng Duy Quyền để lấy tiền tiêu xài và sử dụng ma túy.
Hiện công an quận 11 đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Ai là nạn nhân của băng nhóm này hãy đến trình báo để phục vụ công tác điều tra xử lý các đối tượng theo quy định.
Đồng thời khuyến cáo người dân nên trông giữ tài sản cẩn thận, không để sơ hở, khi ra đường không nên nghe điện thoại và mang nhiều trang sức có giá trị để tạo thời cơ cho các đối tượng gây án.
Liên quan đến vụ trộm dàn cảnh lấy xe tay ga hiệu SH tại một chi nhánh ngân hàng trên địa bàn, Công an phường Thới An, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện đang điều tra xử lý vụ việc.
Thông tin ban đầu, thời điểm xảy ra vụ việc, nam bảo vệ 45 tuổi đang đứng coi xe cho khách vào làm thủ tục ngân hàng trên đường Lê Thị Riêng.
Phường Thới An, quận 12. Lúc này có hai thanh niên đến gần bãi xe, một đối tượng giả vờ nói chuyện với nam bảo vệ để tạo thời cơ cho đồng bọn bẻ trộm khóa lấy xe tay ga hiệu SH của khách.
Trị giá khoảng 100 triệu đồng rồi cả hai bỏ trốn. Nhân viên bảo vệ và người dân phát hiện truy hô nhưng không kịp. Toàn bộ vụ việc đã được camera an ninh ghi lại. Vụ việc sau đó cũng đã được báo cơ quan chức năng.
Kính thưa quý vị, năm 2021 đánh dấu 100 năm lịch sử hình thành kịch nói Việt Nam.
Vì vậy thì Liên hoan sân khấu kịch nói chuyên nghiệp toàn quốc là sự kiện được các đoàn nghệ thuật trông đợi tham dự.
Tuy nhiên thì trước những cái khó khăn mà di chuyển và đặc biệt là số ca nhiễm Covid-19 vẫn phức tạp, phần lớn thì đơn vị kịch nói tại thành phố Hồ Chí Minh đang đề xuất tổ chức đợt 2 của liên hoan này vào khoảng quý 2 năm 2022.
Thời điểm mà dự kiến là hoạt động biểu diễn có thể đón lượng lớn khán giả.
Các đoàn kịch nói phía Bắc đang gấp rút tập vở để tham dự liên hoan sân khấu kịch nói chuyên nghiệp toàn quốc.
Khai mạc vào ngày 6 tháng 11.
Hiện nay các chuyến bay nội địa đã được mở nên các đoàn nghệ thuật phía Nam nếu tham dự chung đợt vẫn có thể vận chuyển cảnh trí, nhân sự nghệ sĩ ra Hải Phòng, nơi đăng cai liên hoan.
Tuy nhiên, đây là phương án khó khả thi cho các sân khấu tư nhân, chiếm phần lớn trong hoạt động kịch nói tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khó khăn lớn nhất là về chi phí phải tự túc và cả thời gian dài tự cách ly trước khi được biểu diễn.
Cục Nghệ thuật biểu diễn thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã liên hệ Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm để đề xuất hai phương án cho các đơn vị phía Nam.
Phương án thứ nhất là tổ chức đợt chấm thi thứ hai tại thành phố Hồ Chí Minh, dự kiến vào tháng 12 năm nay.
Làm để duy trì và biết đâu tìm ở đó có những cái nhà, cái người làm tổ chức tốt hơn, và những bạn diễn viên của thành phố Hồ Chí Minh chúng ta như anh Tuấn nói càng ngày càng dày hơn.
Vậy thì bây giờ chúng ta xác định cuộc chơi này vừa học vừa làm.
và cũng mang cái sách thái cái bộ hoạt của sân khấu trong thành phố

Là bộ có tham gia được hay không, bởi vì liên hoan ca múa nhạc liên tục và các cái liên hoan khác, xiếc rồi dân ca rồi tuồng chèo cải lương, tất cả dồn vô năm sau hết, gần như mỗi tháng là một cái.
Phương án tổ chức liên hoan vào tháng 12 vấp phải nhiều lo ngại từ đơn vị nghệ thuật và cả Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm là đầu mối tổ chức.
Bởi tình hình kiểm soát lây nhiễm dù có tín hiệu khả quan, song tâm lý phần lớn nghệ sĩ vẫn chưa sẵn sàng cho dịp hội hè liên hoan.
Công tác tổ chức trong điều kiện bình thường mới cần thời gian để trình Ủy ban.

Phần đông ý kiến của giới kịch nghệ thành phố Hồ Chí Minh hướng về phương án thứ hai là lùi tổ chức liên hoan sang cuối quý 1 hoặc vào quý 2 năm 2000.
Nếu tổ chức theo phương án 2 thì Cục Nghệ thuật biểu diễn sẽ có cơ chế chấm giải riêng cho thành phố. Đồng thời đây là thời điểm dự kiến tỷ lệ tiêm vaccine cho học sinh thành phố khá cao. Liên hoan có thể thu hút lượng theo dõi đông đảo từ công chúng, đạt đúng mục đích của sự kiện đề ra.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.